Nhằm tăng cường công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phòng chống dịch bệnh tại các chốt kiểm soát.
Kịp thời động viên cán bộ chiến sĩ tại các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Sáng nay, lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông đã kiểm tra công tác tại một số tuyến trọng điểm trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Các đơn vị thuộc Cục Cảnh sát Giao thông cho biết, đến thời điểm này, tình hình tại chốt kiểm soát cơ bản ổn định.
Lực lượng cảnh sát giao thông thuộc cục phối hợp với các lực lượng chức năng khác chốt trực 24 trên 24 giờ.
Kiểm tra kiểm soát 100% người và phương tiện vào thành phố, bố trí hướng dẫn các phương tiện có dán thẻ luồng xanh vận tải.
Hoạt động theo các làn, đảm bảo kiểm tra phương tiện thực hiện theo các khuyến cáo phòng chống dịch của Bộ Y tế.
Đồng thời tổ chức các tổ công tác chốt tại các điểm phân luồng phương tiện ngay từ xa.
Do vậy đã không còn tình trạng ùn ứ tại đây.
Tại buổi kiểm tra, lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông cũng đề nghị các chốt kiểm tra cần tiếp tục tăng cường bố trí các cán bộ chiến sĩ.
Khi thực hiện nhiệm vụ cần đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh.
Đặc biệt, trong quá trình làm nhiệm vụ, cán bộ chiến sĩ cần linh hoạt, đảm bảo thông thương hàng hóa.
Cung ứng các mặt hàng thiết yếu cho người dân và khu vực cách ly.
Chủ động phối hợp với các lực lượng chức năng khác giải quyết nhanh chóng khi có tình huống đột xuất.